Thưa quý vị, trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, yêu cầu đặt ra đối với chất lượng nguồn nhân lực của Việt Nam.
Đó là phải chuẩn bị lực lượng lao động để có thể đáp ứng và hưởng lợi từ các cam kết quốc tế.
Tuy nhiên, với lực lượng lao động phổ thông nhiều, thước đo chất lượng tay nghề lao động vẫn chưa được đầy đủ.
Thậm chí danh mục nghề chưa được chuẩn hóa còn chiếm đa số là những khó khăn đặt ra đối với Việt Nam trong bối cảnh hội nhập.
Theo Tổng cục Thống kê, năng suất lao động toàn nền kinh tế theo giá hiện hành năm 2018.
Ước tính đạt 102 triệu đồng trên một lao động, tương đương 4.512 đô la Mỹ.
Tính theo giá so sánh, năng suất lao động năm 2018 tăng 5,93% so.
Tuy nhiên, năng suất lao động ở Việt Nam và trình độ quản trị doanh nghiệp vẫn được gọi là thấp.
Cách mạng công nghiệp 4.0.
Đòi hỏi một sự phát triển nhanh chóng về chất lượng nguồn nhân lực.
Để chúng ta đáp ứng một yêu cầu chuyển từ cái mô hình của thị trường lao động với năng suất thấp và công nghệ thấp.
Sang cái thị trường lao động là năng suất cao và công nghệ đòi hỏi phải cao.
Như vậy, nó đặt ra không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài của cái nguồn nhân lực trong tương lai.
Mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng.
Đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Xu thế hội nhập sẽ kéo theo tính cạnh tranh trong thị trường nhân lực sẽ rất cao.
Cạnh tranh giữa nước ta với các nước trên thế giới trong việc cung cấp nguồn lao động chất lượng cao ngày càng tăng.
Đòi hỏi chất lượng giáo dục nghề nghiệp phải được cải thiện.
Thách thức của chúng ta đấy là chúng ta phải cạnh tranh cái thị trường lao động.
Không phải là chỉ là quốc tế, khu vực đâu mà ngay trên thị trường Việt Nam.
Chúng ta cũng phải cạnh tranh.
Vì rất nhiều cái lực lượng lao động.
Các nước họ đến đây, họ cũng làm việc.
Và nếu ai giỏi, kỹ năng cao thì người ấy thắng.
Chúng ta cũng không thể là bắt các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Là anh chỉ lấy lao động Việt Nam mà không lấy lao động các nước.
Cho nên cái thách thức của chúng ta là thách thức kép.
Mà vấn đề này ấy, cái sống còn của cái nền kinh tế và cái đất nước phát triển là con người.
Ngoài ra, chất lượng nguồn nhân lực lao động Việt Nam hiện nay còn nhiều hạn chế.
Tỷ lệ lao động trong độ tuổi đã qua đào tạo còn thấp.
Thiếu hụt lao động có tay nghề cao vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu của thị trường lao động và hội nhập.
Khảo sát cũng cho thấy khả năng hòa nhập của học sinh sinh viên Việt Nam sau tốt nghiệp trong môi trường lao động mới.
Khả năng thích ứng với thay đổi, kỹ năng thực hành và ý thức, tác phong làm việc.
Cũng là những thách thức không nhỏ đối với lao động Việt Nam.
Năng suất lao động quyết định đến sức mạnh của nền kinh tế và để tăng năng suất lao động.
Không có cách nào khác là nâng cao đào tạo kỹ năng nghề cho người lao động.
Từ lực lượng lao động chuẩn bị tham gia thị trường lao động đến lực lượng lao động đang làm việc tại các nhà máy xí nghiệp.
Đây cũng là thông điệp mà những người đứng đầu chính phủ đã chỉ đạo trong rất nhiều hội nghị, diễn đàn lao động, doanh nghiệp trong thời gian gần đây.
Sử dụng mô hình thực, trực quan trong giảng dạy cho học sinh là điều mà trường Cao đẳng Bách Nghệ Hải Phòng đang thực hiện.
Không chỉ đào tạo kỹ năng nghề mà vấn đề vệ sinh an toàn lao động.
Cũng được coi là điều cần thiết.
Đối với những kỹ sư công nhân tương lai. Từng môn học một thì thời gian lý thuyết thì 30%, còn 70% là phải thực tế, thực hành. Và trong thực hành là đã có cái môn an toàn và bảo vệ môi trường. Thì tất cả khi học sinh xuống thực tập là phải được xem cái nội quy và trang bị.
Đào tạo kỹ năng nghề không chỉ dừng lại ở việc gia tăng thời lượng cho thực hành thực nghiệm.
Mà chính đội ngũ giảng dạy cũng cần nâng cao.
Thầy có giỏi, trò mới giỏi, mới có đội ngũ lành nghề.
Đó cũng là tiêu chí của trường.
Thật sự là trường Bách Nghệ hiện nay đang sở hữu đội ngũ giáo viên vàng.
Vì là các thầy vừa hồng vừa chuyên.
Các thầy đều là những giáo viên của các trường đại học lớn.
Và có thời gian làm việc tại những doanh nghiệp rất lớn.
Các thầy giỏi cả về lý thuyết lẫn thực hành.
Một câu chuyện khá phổ biến khác cũng đang trở thành một xu hướng tại nhiều trường nghề.
Khi các doanh nghiệp phối hợp với các trường nghề để đào tạo nâng cao cho chính lao động đang làm việc tại doanh nghiệp.
Học viên Nông Duy Luận, 28 tuổi, người dân tộc Giao, đang học tại trường cao đẳng nghề dân tộc nội trú Bắc Kạn.
Vốn là một công nhân điện, làm việc tại một thủy điện đóng tại địa phương.
Muốn nâng cao trình độ nghề, anh đã tiếp tục chọn học lên hệ cao đẳng tại đây.
Em được công ty cử đi học và sau này về đi làm tại công ty.
Để nâng cao tay nghề.
Đổi mới yêu cầu về giáo dục, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thông qua đẩy mạnh đào tạo kỹ năng năng lực thực hành.
Là một trong những giải pháp mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thực hiện trong thời gian qua.
Bối cảnh hội nhập cũng đòi hỏi Việt Nam cần nhanh chóng xây dựng chuẩn đầu ra dựa trên tiêu chuẩn nghề phù hợp.
Từ đó mới tạo ra nguồn lao động chất lượng cao bền vững.
Và đặc biệt, trong cuộc phát động năng suất lao động quốc gia, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ rõ nhiệm vụ này.
Biệt là vai trò của doanh nghiệp, nhà đầu tư tham gia vào hoạt động này.
Tập trung cải thiện tính hiệu quả của thị trường lao động ở cả phía cung, tức là phía người lao động.
Lẫn phía cầu, tức là phía doanh nghiệp của thị trường lao động.
Đảm bảo mọi người dân và doanh nghiệp có thể tham gia vào thị trường lao động với một chi phí giao dịch thấp nhất.
Tìm được việc làm hay lao động tốt nhất theo nguyện vọng.
Qua đó phát huy được tối đa năng lực vì yêu cầu của mình.
Trước thách thức của quá trình hội nhập, của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Không chỉ sự thay thế về sức lao động mà còn đòi hỏi người lao động phải có tay nghề.
Việt Nam không nằm ngoài dòng chảy ấy, chuẩn bị nguồn lực bền vững là điều kiện tất yếu để phát triển kinh tế đất nước.
Nếu Việt Nam bỏ lỡ thì nguy cơ thất nghiệp không chỉ trong hiện tại mà còn là câu chuyện của 10 năm, 20 năm nữa.
Và lực lượng lao động phổ thông không tay nghề trở thành gánh nặng cho xã.